Tại nhà văn hóa trung tâm tỉnh Hà Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam tổ chức lễ khai mạc cuộc thi tài năng trẻ diễn viên trèo toàn quốc năm 2020.
Cuộc thi tài năng trẻ diễn viên trèo toàn quốc năm 2020 với sự tham gia của 63 diễn viên trẻ thuộc 11 đơn vị.
Các thí sinh dự thi yêu cầu tuổi đời không quá 33 tuổi.
Những diễn viên đã đạt huy chương vàng hoặc hai huy chương bạc trong các cuộc thi tài năng trẻ diễn viên trèo toàn quốc.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức sẽ không được tham gia dự thi.
Phần biểu diễn của các thí sinh yêu cầu phải hát đúng với các làn điệu trèo.
Nói phải tròn vành, rõ chữ và có sức truyền cảm, kết hợp nhuần nhuyễn kỹ thuật diễn xuất.
Thanh, sắc, thục, tinh, khí, thần, thể hiện rõ tình cảm, tính cách, tâm lý của nhân vật.
Tạo sức lôi cuốn khán giả. Cuộc thi diễn ra từ ngày 4 đến ngày 12 tháng 11.